Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự. Công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương cho biết trên địa bàn vừa xảy ra một vụ xô xát trong một gia đình. Người anh đã đổ xăng xung quanh sân nhà rồi đốt, khiến hai anh em ruột tử vong. Cụ thể, hiện vụ việc đang
Công an tỉnh Hải Dương xác minh làm rõ, theo thông tin ban đầu vào khoảng 19 giờ ngày 22 tháng 10, tại một nhà dân ở thôn Nghĩa, thị trấn Lai Cách, huyện Cẩm Giàng đã xảy ra xô xát giữa hai anh em ruột, người anh sinh năm 1969, còn người em gái sinh năm 1972. Hậu quả của vụ xô xát khiến hai người đều tử vong do chết cháy. Theo một số nhân chứng có mặt tại hiện trường cho biết, trước khi xảy ra vụ việc, giữa hai người đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát. Lúc này người anh đã đổ xăng xung quanh sân nhà. Do người anh cầm khò ga trên tay nên không ai dám xông vào ngăn cản, đến khi ngọn lửa bùng lên ôm trọn hai anh em khiến cả hai.

theo thông tin ban đầu vào khoảng mười chín h ngày hai mươi hai tháng mười

Còn lên tiếng theo kiểu của nhóm trừ quỷ thì chúng ta lại không tin được.
Những tháng giữa năm 2021, khi cả nước đang chịu ảnh hưởng của đợt dịch Covid-19 lần thứ tư.
Nhóm trừ quỷ Bảo Lộc nghĩ ra trò chữa bệnh bằng hình thức online trực tuyến.
Thậm chí chữa bệnh trực tuyến cho cả những người đang mắc covid mười chín.
Họ đóng những chai nước được hút lên từ giếng của gia đình rồi giao giảng.
Đó là nước thánh chữa lành COVID-19.
Họ công khai ngay cả khi đoàn kiểm tra liên ngành của thành phố Bảo Lộc đến kiểm tra.
Là cái dịch này đó thì chỉ có nước Chúa cho xuống để rửa.
Nó mới có thể tiêu diệt các con virus trong không khí.
Cái việc chữa bệnh của vợ chồng Hương Quảng là sai với quy định và nó phản khoa học.
Cho nên là về cái việc mà anh chị thỉnh thoảng tập trung ở cái nơi đó là ảnh hưởng đến cái vấn đề an ninh trật tự ở địa phương.
Rồi rất nhiều người ra vào, nhất trong cái dịp dịch bệnh này nữa.
Cho nên là cái việc kiểm soát người rất khó.
Bên tòa giám mục cũng có biết.
Số các cha chuyên môn đó cũng đã tiếp xúc gặp gỡ, cũng nhắc nhở.
Và đồng thời cũng chính Đức Giám mục cũng đã ra cái thông báo chính thức.
Việc của anh Sĩ thì chắc chắn thì ai có một chút suy nghĩ thì cũng không chấp nhận.
Sau rất nhiều lần nhắc nhở, cả về mặt chính quyền và giáo hội.
Nhưng Thương và nhóm trừ quỷ Bảo Lộc vẫn ngang nhiên hoạt động.
Ngày 10 tháng 9 năm 2021, chính quyền thành phố Bảo Lộc đã tiến hành lập biên bản.
Với ông Quảng là chủ nhà về hành vi chữa bệnh tại nhà khi chưa có giấy phép hoạt động.
Và ngày 17 tháng 9 năm 2021, Ủy ban nhân dân thành phố Bảo Lộc đã ra quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính ông Quảng với số tiền 45 triệu đồng.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 3 tháng đối với bà Nguyễn Thị Ngọc Ánh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Khai Sơn.
Và hai cán bộ liên quan đến việc chi trả tiền hỗ trợ sản xuất sau lụt bão.
Trước đó, qua thông tin của quần chúng nhân dân cung cấp và bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an huyện Anh Sơn đã phát hiện ra những dấu hiệu sai phạm trong việc chi trả.
Hỗ trợ thiệt hại do thiên tai gây ra trên địa bàn xã Khai Sơn, huyện Anh Sơn.
Sau một thời gian điều tra, sáng ngày 18 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Anh Sơn.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án với tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đồng thời khởi tố bị can đối với ba đối tượng.
Bà Nguyễn Thị Ngọc Ánh sinh năm 1981, hiện là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Khai Sơn.
Bị khởi tố về tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và hai bị can khác về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Chỉ sau hơn 30 giờ đồng hồ kể từ khi tiếp nhận thông tin.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã nhanh chóng làm rõ.
Và bắt giữ đối tượng giết người cướp tài sản tại xã Đồng Xuân, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Vào sáng ngày 12 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh nhận được tin báo.
Về việc người dân phát hiện ông Khuất Văn Ba, sinh năm 1900.
Trú tại xã Đồng Xuân, huyện Thanh Ba, là người sống độc thân, tử vong tại nhà.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan điều tra nhanh chóng xác định Nguyễn Lâm Tùng.
Sinh năm 1983, quê quán xã Đồng Xuân, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Thường trú tại thành phố Yên Bái là thủ phạm đã gây ra cái chết của ông Ba.
Vào khoảng 17 h ngày 13 tháng 10, cơ quan điều tra xác định được Tùng đang lẩn trốn.
Tại nhà nghỉ ở thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái nên tổ chức vây bắt và khống chế thành công đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, Tùng đã khai nhận đã giết hại nhận nạn nhân để cướp tiền và tài sản.
Tùng sử dụng một đoạn gỗ vụt thẳng vào vùng gáy làm ông Ba gục xuống.
Sau đó đặt nạn nhân nằm ngửa rồi tiếp tục dùng gậy gỗ xiết mạnh vào vùng cổ họng của nạn nhân.
Đến khi nạn nhân không còn cử động.
Sau đó Tùng đã lấy ví tiền và xe máy của nạn nhân rồi tẩu thoát.
Dùng dao sắc nhọn đâm nhiều nhát vào người nạn nhân hay chém lìa bàn tay của kẻ thù.
Đây là những hành vi hết sức táo tợn trong các vụ việc cố ý gây thương tích trên địa bàn tỉnh An Giang trong thời gian gần đây.
Và chỉ vì chút tức giận hay là suy nghĩ chưa thấu đáo, thay vì hòa giải, các đối.
Tượng đã sử dụng hung khí giải quyết mâu thuẫn với hành vi ngày càng manh động.
Chỉ vì chút mâu thuẫn nhỏ khi tham gia giao thông mà bốn đối tượng gồm Bùi Minh Thuận, Nguyễn Minh Tiến, Bùi Lê Tánh.
Cùng chú tại huyện Thoại Sơn và Dương Huỳnh Nhật Linh, chú tại huyện Châu Thành.
Đã rủ nhau mang theo bốn con dao tự chế tìm nhóm của Nguyễn Quốc Bảo ở huyện Châu Thành, tỉnh An Giang để trả thù.
Tại thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn, hai bên đã dùng nhiều hung khí nguy hiểm rượt đuổi nhau.
Khi chạy vào nhà của người dân, Thuận đã vung dao tự chế dài khoảng 2 mét chém đứt lìa bàn tay phải của Trịnh Đức Khoa.
Lúc này Tánh còn xông tới đạp vào người Khoa, thấy nạn nhân ra nhiều máu, các đối tượng nhanh rời khỏi hiện trường và thủ tiêu tang vật.
Nguyên nhân mà dẫn đến cái vụ việc gây thương tích như vừa qua đó.
Là nó có nhiều nguyên nhân, trong đó là có các nguyên nhân chính.
Thứ nhất là do là sự thiếu quản lý của gia đình.
Thứ hai nữa là do là thanh thiếu niên tiếp xúc với những cái phim ảnh có cái tính chất là bạo lực.
Thứ ba nữa là do là tụ tập rồi ăn nhậu, rồi xảy ra những mâu thuẫn nhỏ.
Không kiềm chế được bản thân dẫn đến thực hiện hành vi phạm.
không kiềm chế được cơn tức giảm không kiềm chế được bản thân không kiềm chế được bản thân không kiềm chế được bản thân
Tức giận chỉ vì được khuyên bỏ qua chuyện trả thù.
Và đến giải hòa với nhóm thanh niên khác.
Đối tượng Đỗ Thanh Tú, chú huyện Châu Phú đã dùng con dao nhọn đâm liên tiếp ba nhát vào người Lý Bé Đức.
Làm nạn nhân bị thương nặng, Tú còn đâm bị thương người đi cùng với Đức.
Thời gian có thể quay trở lại, không có làm cái công chuyện ngu xuẩn đó. Dạ.
Sau khi vào trại giam một ngày rồi mình mới thấy cái giá trị của cái sự tự do.
Để chủ động phòng ngừa và ngăn chặn loại tội phạm này.
Ngoài vai trò nòng cốt của lực lượng công an trong việc triển khai các biện pháp phòng ngừa nghiệp vụ.
Thì đòi hỏi sự vào cuộc một cách quyết liệt của cấp ủy, chính quyền, các ban ngành đoàn thể các cấp.
Để đẩy mạnh phòng ngừa xã hội.
Đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Cảnh báo các nguyên nhân, điều kiện làm phát sinh tội phạm và hậu quả đối với gia đình và cộng đồng xã hội.
Tại Bình Định vào rạng sáng nay ngày 19 tháng 10.
Đã xảy ra một vụ cháy 8 chiếc tàu cá của ngư dân, ước tính thiệt hại hơn 10 tỷ đồng.
Vào đêm ngày 18 tháng 10, một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại cảng cá Quy Nhơn.
Gây thiệt hại cho 8 tàu cá.
Trong đó, 5 tàu cá bị thiệt hại nghiêm trọng, 4 tàu của ngư dân Quy Nhơn, một tàu của ngư dân Hoài Nhơn.
Đang neo đậu tại đây.
Ngọn lửa xuất phát từ một tàu cá đang neo đậu tại cảng.
Sau đó bùng phát dữ dội lan sang các tàu cá khác đậu bên cạnh.
Nhận được tin báo cháy của người dân.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh.
Đã điều động nhiều xe chữa cháy và trên 70 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Đến gần 2 giờ sáng ngày 19 tháng 10.
Đám cháy tại cảng cá Quy Nhơn dập tắt hoàn toàn.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy để xử lý theo pháp luật.
Đồng thời xác định thiệt hại của vụ hỏa hoạn này.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phùng Nghĩa Binh.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Nhông Nương Tụ, xã Phú Sơn, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m75 và có nốt ruồi cách 0,5 cm sau mép phải.
Cũng phạm tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đông Anh.